Giá xăng dầu trong kỳ điều chỉnh mới đây đã tăng rất cao.
Trong bối cảnh doanh nghiệp còn nhiều khó khăn, người tiêu dùng đang phải thắt chặt chi tiêu.
Thì việc tăng giá xăng dầu lần này đã tác động đến thị trường cũng như là sức cầu của nền kinh tế.
Ghi nhận của phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng.
Theo điều chỉnh của Liên Bộ Công Thương Tài chính, hiện nay giá xăng RON 953 loại phổ biến trên thị trường.
Tăng 1.170 đồng một lít lên sát 24.000 đồng một lít.
Xăng E5 RON 92 cũng tăng 1.160 đồng một lít.
Các mặt hàng dầu diesel, dầu hỏa và mazut thêm 810 đến 1.110 đồng một lít.
Đây là lần tăng thứ hai liên tiếp trong 10 ngày qua.
Việc tăng giá lần này khiến anh Dũng cũng như nhiều người dân khác đã khó khăn lại càng thêm trồng chất.
Giá xăng tăng thì nó sẽ ảnh hưởng đến những cái vật giá của các.
Sản phẩm khác thì đương nhiên người dân người ta phải tiết kiệm trong cái câu chuyện chi tiêu rồi.
Doanh nghiệp thì cũng phải chịu chung số phận khi xăng tăng thôi, bởi vì mọi vận chuyển chi phí ở Việt Nam nói chung là.
Bây giờ các phương tiện đều sử dụng xăng, cho nên là giá xăng tăng thì sẽ ảnh hưởng đến cước vận tải và mọi chi phí sẽ bị tăng lên.
Trước thực trạng trên, người tiêu dùng cũng như nhiều doanh nghiệp bán lẻ xăng dầu.
Mong muốn chính phủ sớm ban hành nghị định để giúp cho ngành xăng dầu bước sang trang mới ổn định.
Hiệu quả, công bằng, bảo đảm ổn định an ninh, năng lượng quốc gia.
Đặc biệt là giảm bớt khó khăn cho các doanh nghiệp nói chung và doanh nghiệp bán lẻ xăng dầu nói riêng.
Các mặt hàng là đầu vào như xăng dầu, than điện cần quản lý một cách chặt chẽ.
Tránh điều hành giật cục không có lợi cho thị trường và giá cả chung.
Bộ Công Thương thì cũng có vai trò trong cái việc mà điều hành một số các mặt hàng thiết yếu.
Ví dụ như xăng dầu, ví dụ như những mặt hàng về cùng với cả Bộ Tài chính.
Mặt hàng về giá điện và một số các mặt hàng khác.
Thì chúng tôi cũng sẽ cố gắng trong cái thẩm quyền cũng như là trong cái chức trách của mình.
Để góp phần để kiểm soát cái giá cả hàng hóa đầu vào.
Cũng như cái việc tăng cường kiểm tra, kiểm soát để ngăn chặn các hoạt động găm hàng, đầu cơ, thao túng giá.
Nếu mà chúng ta không hạ giá xăng ấy, nó còn tiếp tục lên ấy.
Doanh nghiệp sẽ suy sụp, người dân sẽ không có tiền để chi tiêu, ngặt nghèo.
Đời sống sẽ khổ sở hơn.
Cái năng lực cạnh tranh của Việt Nam sẽ suy giảm.
Sức mua yếu, đúng không? Sản xuất đình trệ, nó sẽ trở thành gọi là đình lạm.
Tức là vừa lạm phát mà lại vừa đình trệ sản xuất.
Nếu so với thời điểm 1,5 năm về trước.
Thì giá xăng dầu và các nhiên liệu khác có xu hướng ổn định.
Và không có nhiều tác động tiêu cực tới lạm phát của Việt Nam.
Tuy nhiên không vì thế mà chủ quan với biến động của giá cả xăng dầu.
Bởi giá xăng tăng hay giảm có tác động rất lớn tới người dân cũng như doanh nghiệp.